Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova thông báo.
Ngoại trưởng nước này Sergei Lavrov đã tới New York, Mỹ để chủ trì một cuộc họp.
Trong nhiệm kỳ Chủ tịch luân phiên Hội đồng Bảo an của Nga.
Chuyến bay chở Ngoại trưởng Liên bang Nga Sergei Lavrov đến New York.
Đã thu hút được sự quan tâm chú ý đặc biệt với số người theo dõi kỷ lục.
Hơn 700.000 người trên ứng dụng Flightradar.
Dự kiến Ngoại trưởng Lavrov sẽ chủ trì hai cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trong các ngày 24 và 25 tháng 4.
Trong đó, Ngoại trưởng Nga sẽ chủ trì một phiên thảo luận mở cấp cao.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về chủ nghĩa đa phương.
Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh đây là một sự kiện quan trọng.
Trong nhiệm kỳ Chủ tịch luân phiên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc của Nga sắp tới.
Ông Lavrov cũng dự kiến có cuộc gặp với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Vào ngày 24 tháng 4.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2023, Nga giữ chức chủ tịch luân phiên.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong một tháng.
Lần gần nhất Nga đảm nhận cương vị này là vào tháng 2 năm 2000.